Thưa quý vị, liên quan đến chùm ca bệnh COVID-19 tại Phú Thọ.
Tính từ 18 h ngày 20 tháng 10 đến 6 h ngày 21 tháng 10.
Tỉnh Phú Thọ ghi nhận thêm 17 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Trong đó 14 ca đã được cách ly, 3 ca trong cộng đồng.
Như vậy là từ ngày 14 tháng 10 cho đến nay, Phú Thọ đã phát hiện 195 ca nhiễm COVID-19.
Địa bàn có số ca nhiễm nhiều nhất là thành phố Việt Trì với 141 ca tại 13 xã phường.
Lâm Thao có 33 ca tại 8 xã thị trấn, Phù Ninh có 18 ca tại 4 xã thị trấn.
Thị xã Phú Thọ có 2 ca, Tam Nông có 1 ca.
Hiện tại toàn tỉnh có 1.500 trường hợp F1, 5.479 trường hợp F2 và 5.441 trường hợp F3.
Đang được quản lý theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly phù hợp.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tỉnh Phú Thọ đã ưu tiên phân bổ.
Các bộ kit xét nghiệm nhanh cho 4 địa bàn có các chùm lây nhiễm là thành phố Việt.
Trì, thị xã Phú Thọ, huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
Tiến hành xét nghiệm cho toàn bộ cán bộ công chức viên chức của các cơ quan, đơn vị và người dân.
Trên địa bàn thành phố Việt Trì và xét nghiệm cho toàn bộ công nhân lao động tại các khu.
Cụm công nghiệp có nguy cơ cao như Thụy Vân, Bạch Hạc, Tử Đà.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Phú Thọ, trong một vài ngày tới.
Số ca mắc có thể sẽ tăng lên.
Tỉnh yêu cầu các địa phương tiếp tục giám sát chặt chẽ các trường hợp người dân ra vào.
Theo đúng quy định, quản lý chặt chẽ các khu vực phong tỏa để tránh tình trạng lây nhiễm.
Chéo trong các khu cách ly.